Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Tổng cục Đường bộ, các nhà đầu tư triển khai nhiều giải pháp.
Chống gian lận, thất thoát doanh thu tại các dự án bot.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết qua kiểm tra giám sát công tác thu phí tại một số trạm thu phí BOT cho thấy.
Vẫn còn xảy ra một số tồn tại như chưa tuân thủ chế độ báo cáo về lưu lượng và doanh thu theo nội dung quy định.
Trong hợp đồng dự án và quy định của Bộ Giao thông Vận tải, chưa nâng cấp trang thiết bị để thực hiện việc lưu trữ.
Các dữ liệu theo quy định, miễn giảm phí dịch vụ sử dụng đường bộ chưa đúng đối tượng.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án BOT chấp hành.
Nghiêm các quy định đối với việc quản lý thu chi trong giai đoạn kinh doanh, khai thác và chuyển giao công trình dự án.
Ngoài ra, các nhà đầu tư BOT cũng phải chấp hành và triển khai công nghệ thu phí theo hình thức tự động không dừng.
Tại các trạm thu phí theo chỉ đạo của chính phủ, đáp ứng đúng tiến độ yêu cầu.